Sáng ngày 29 tháng 11, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã chủ trì cuộc họp với một số bộ ngành doanh nghiệp.
Về việc sửa đổi Nghị định số 20 năm 2017 quy định về quản lý thuế đối với một số doanh nghiệp có giao dịch liên kết.
Nhằm khắc phục một số bất cập có ảnh hưởng không nhỏ đến các doanh nghiệp trong nước.
Để giải quyết vấn đề này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị Bộ Tài chính đánh giá những bất cập phải sửa.
Và quá trình này cần phải khẩn trương nhưng phải thận trọng.
Theo nguyên tắc công khai, minh bạch, bình đẳng, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp nhưng vẫn bảo đảm mục tiêu chống chuyển giá.
Việc sửa đổi bổ sung tập trung vào các bất cập hiện nay như quy định khống chế mức chi phí lãi vay đối với doanh nghiệp có giao dịch liên kết.
Phạm vi áp dụng, đối tượng đặc thù.